Hướng tới kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ và chào mừng Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với những nhà khoa học nữ đam mê nghiên cứu.
Mở ra những trang mới cho nền khoa học Việt Nam.
Các chị là những tấm gương sáng về sự kiên trì, sáng tạo, vượt khó trong cuộc sống.
Để theo đuổi đam mê nghiên cứu khoa học.
Là một phụ nữ yêu khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Thu Nga dành hàng chục năm để tìm tòi.
Nghiên cứu về các hạt nano tinh thể bán dẫn, một trong rất nhiều công trình nghiên cứu khoa học nano.
Mặc dù có khoảng thời gian nản trí khi không tìm thấy hướng đi.
Hay có những khó khăn khi vừa làm khoa học vừa thực hiện trách nhiệm của người phụ nữ trong gia đình.
Nhưng bằng tình yêu, niềm đam mê, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Thu Nga đã vượt lên tất cả.
Và mở ra những trang mới cho nền khoa học Việt Nam.
Tôi thấy là những cái việc mà liên quan đến cái việc nghiên cứu của chúng tôi.
Tưởng ngoài đường thì tưởng là không có tác dụng gì.
Nhưng thực ra là nó có.
Mình lấy cái niềm tin cho làm phục vụ, làm giúp đỡ cho người khác một cách tốt đẹp.
Để mà thấy rằng cuộc đời mình có ích cho người khác để mà làm việc.
Cùng với Phó giáo sư Tiến sĩ Phạm Thu Nga, tập thể nữ khoa học của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đều có chung tình yêu khoa học. Các chị ngày đêm nghiên cứu cho ra đời các sản phẩm khoa học thông minh.
Đáp ứng nhu cầu xã hội.
Đến nay các chị đã làm chủ nhiệm và thực hiện thành công 12 đề tài cấp nhà nước.
7 đề tài cấp bộ, 8 đề tài cấp viện và 6 đề tài cấp quốc gia Norfolk. Để mà làm được cái nghề khoa học thì tôi nghĩ là cái cần thiết nhất chính là cái lòng yêu nghề.
Với tâm niệm cần phải lan tỏa tình yêu khoa học đến với những thế hệ nối tiếp.
Các chị đã tận tâm chỉ dạy cho những đồng nghiệp trẻ để viết tiếp sự phát triển của nền khoa học Việt Nam.
Khi mà làm việc với các cô thì bản thân là tôi cũng được là.
Cũng được là như vậy là học hỏi được nhiều thứ.
Thế là về cả về kiến thức chuyên môn.
Cả về một số những cái đức tính mà trong cái việc nghiên cứu khoa học cần.
Những cái tính như là kiên trì này, nhẫn nại này.
Và thứ hai nữa là phải có cái lòng đam mê.
Có được những cái kết quả để có thể ứng dụng là cả một quá trình nghiên cứu rất là dày công.
Thế và bền bỉ nghiên cứu mấy chục năm.
Nó là một cái phần.
Người ta có thể làm rất nhiều việc khác nhau trong cuộc đời.
Nhưng mà chăm chú làm một cái công việc để nó đi đến cùng là một phẩm chất mà không phải ai cũng có được.
Tôi đánh giá rất là cao phẩm chất này.
Ngày nay, những nữ khoa học vẫn miệt mài bên những thí nghiệm.
Vừa nghiên cứu, vừa làm tốt vai trò của người mẹ, người vợ trong gia đình.
Các chị là những tấm gương sáng về sự kiên trì, sáng tạo.
Vượt khó trong cuộc sống để theo đuổi đam mê nghiên cứu khoa học.